Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 27 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ tàng trữ.
Tiêu thụ hàng trăm sản phẩm thuốc tây không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Ea Leo phát hiện đối tượng Vũ Văn Hạnh.
Chú huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk đang chở một thùng các tông bên trong có chứa vật tư y tế bao gồm.
Khẩu trang y tế, kit xét nghiệm nhanh covid mười chín và các loại thuốc tây.
Tại thời điểm kiểm tra, Hạnh không xuất trình được chứng từ hóa đơn cũng như nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Tiếp tục kiểm tra nhà và nơi thuê trọ của Hạnh, tổ công tác phát hiện hơn 180 loại gồm thuốc tây.
Vật tư y tế.
Thực phẩm chức năng cũng không có hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Vũ Văn Hạnh khai nhận các sản phẩm này được mua từ nhiều nguồn trôi nổi trên thị trường.
Để nhập bán lại cho các tiệm thuốc tây trên địa bàn huyện Ea Hờ Leo.
Không chỉ tại Đắk Lắk, liên tiếp nhiều vụ vận chuyển mua bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng vừa được lực lượng chức năng các địa phương phát hiện và bắt giữ.
Tại Gia Lai, ngày 26 tháng 12, tại khu vực phường Hội Thương, thành phố Pleiku.
Lực lượng công an phát hiện Nguyễn Thanh Phong trú tại địa phương.
Đang cất giấu nhiều thùng hàng chứa thuốc lá điếu mang nhiều nhãn hiệu nước ngoài.
Với tổng số lượng 29.500 bao.
Tại hiện trường, Phong khai nhận mua số thuốc lá trên để bán lại kiếm lời.
Tiêu thụ trên địa bàn thành phố Pleiku.
Công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành tạm giữ đối tượng và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Còn tại Kiên Giang, công an thành phố Phú Quốc đang củng cố hồ sơ để xử lý hai cá nhân.
Về hành vi mua bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Phú Quốc phát hiện Phạm Phi Long.
Trú tại Hải Phòng đang giao thuốc lá điện tử cho khách.
Kiểm tra nơi ở của Long tại phường Dương Đông, công an thu giữ hơn 1.000 sản phẩm thuốc lá điện tử.
Không có hóa đơn chứng tử.
Tiếp đó, hơn 650 sản phẩm là thuốc lá điện tử, tinh dầu và phụ kiện kèm theo.
Đã được phát hiện tại một cửa hàng bán thuốc lá điện tử trên địa bàn phường Dương Đông.
Do Nguyễn Bửu Long, trú tại thành phố Cần Thơ làm chủ.
Đáng chú ý, cửa hàng này không có giấy phép kinh doanh và toàn bộ số hàng nói trên.
Cũng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cuối năm, khi dịch Covid-19 có chiều hướng bùng phát trở lại, khiến người dân gặp vô vàn khó khăn.
Đây cũng là thời điểm nhu cầu vay và tiêu dùng của người dân tăng cao.
Lợi dụng tâm lý này thì hoạt động tín dụng đen đã thâm nhập, nở rộ và phát triển với nhiều hình thức.
Thủ đoạn tinh vi như là cho vay trực tuyến, vay qua ứng dụng hay là lập các tài khoản hội nhóm trên mạng xã hội, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Với thủ tục nhanh gọn, thuận tiện, chị Hát đã lên mạng tìm kiếm các địa chỉ vay tiền online.
Chỉ chưa đầy 2 phút giao dịch qua điện thoại, chị đã cung cấp cho bên vay các thông tin cá nhân của mình.
Rất nhanh gọn và đơn giản, cuối cùng chị Hát cũng đã vay được 20 triệu đồng.
Cứ vay mượn em nọ trả em kia, dần dần nó quá sức.
Để em thanh toán thì em quyết định là em dừng lại.
Các đối tượng vay rất đa dạng, không chỉ có doanh nghiệp nhỏ, hộ kinh doanh cá thể, tín dụng đen còn nhắm đến cả những tiểu thương.
Lượng tiền cần vay của những đối tượng này không lớn, nhưng số lượng người vay lại khá nhiều.
Do không tìm hiểu rõ về cách tính lãi suất nên dễ bị sập bẫy, phải trả lãi gấp nhiều lần tiền vay gốc.
Bản thân tôi thì cũng đã từng.
Có những cái công việc rất là gấp và cần thiết phải là vay những cái khoản vay nóng như thế.
Những cái khoản vay gấp như thế thì thực sự là tôi thấy là nó rất là khó khăn.
Đến lúc mà khi vay thì rất là dễ dàng, nhưng mà khi trả nợ thì rất là khó khăn và rất là vất vả để có thể mà trả được cái món nợ như thế với cái khoản lãi suất rất là cao. Tỷ lệ lãi suất tức là

Cho vay nặng lãi và nó làm cho khốn cùng.
Có những người mà chỉ vay chục triệu mà chỉ sau khoảng một tháng, 2 tháng nó lên hàng trăm triệu, vài trăm triệu và khiến cho người ta cùng quẫn.
Thì cái đấy là những cái mà theo cá nhân tôi thì cái đấy là phải tuyệt đối dẹp bỏ dưới mọi hình thức.
Theo các chuyên gia, quy mô tín dụng đen hiện chiếm từ 6 đến 8% tổng dư nợ nền kinh tế.
Tín dụng đen vẫn phát triển là vì thị trường này phù hợp với nhiều đối tượng vay.
Được biết, các bộ ngành chức năng sẽ tiếp tục quản lý, xử lý nghiêm cơ sở biến tướng thành hoạt động tín dụng đen.
Nhà nước phải kích thích cái bộ phận vay ngân hàng ấy, là vay chân chính.
Hiện nay mấy ngân hàng đang giảm, đua nhau giảm 0,5 đến 1% đối với lãi vay đấy, cho vay các khoản đấy.
Thế nhưng mà vay tiêu dùng thì nó có khác một chút, vì số lượng cái trị giá nó nhỏ.
Và nó nhanh thì cái này cũng phải chú ý.
Chứ còn vay của tư nhân mà theo tôi chuyên gia có lời khuyên là không nên.
Bởi vì có thể lãi suất thấp, có thể rất nhanh là đưa tiền đến anh.
Nhưng mà rồi anh chậm trả nó tính rất ghê, rồi lãi suất cao, tất cả cái đó là chúng ta không nên làm.
Chúng ta cần phải tăng cường, tăng nặng các cái chế tài xử lý xử phạt đối với tội phạm cho vay nặng lãi.
Tội phạm mà lợi dụng cái hình thức là cho vay để nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân.
Và đạt được mục đích.
Làm sao phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với loại tội phạm này.
Cái giải pháp thứ ba là theo tôi là cần phải tăng cường cái hoạt động tuyên truyền, phổ biến, giáo dục.
Các kiến thức pháp luật có liên quan đến các hoạt động tín dụng đen.
Để đông đảo các tổ chức, các công dân chúng ta có ý thức chấp hành tốt các hoạt động cho vay.
Cũng như là hoạt động đi vay.
Cuối cùng, quan trọng hơn cả vẫn là ý thức của người dân, cộng đồng trong phòng chống tín dụng đen.
Mỗi khi có nhu cầu tín dụng thực sự.
Người dân hay.
Doanh nghiệp nên tìm kiếm các nguồn thông tin chính thức từ các tổ chức tài chính.
Tham khảo ý kiến tư vấn chính thống trước khi quyết định vay tiền.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Tính đến ngày 25 tháng 12 thì tại Quảng Ninh còn hơn 1.500 xe chờ tại cửa khẩu.
Con số này tại Lạng Sơn là 4.200 xe, gây thiệt hại đáng kể cho doanh nghiệp và người dân.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến với các bộ ngành và địa phương về việc tháo gỡ khó khăn.
Trong hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các tỉnh biên giới phía Bắc.
Vào ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị các bộ, ngành địa phương.
Nỗ lực hết sức để giải phóng sớm nhất lượng xe ùn ứ tại các cửa khẩu.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương, địa phương biên giới.
Làm việc phối hợp chặt chẽ hơn nữa với phía Trung Quốc để tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Cho thông quan hàng hóa của cả hai nước, phấn đấu giải phóng sớm nhất lượng xe ùn ứ.
Giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương có hàng hóa ùn tắc tại các cửa khẩu.
Thông báo rộng rãi về tình hình thông quan, kiểm soát chặt chẽ số lượng.
Vào thời điểm này cần điều tiết, hạn chế đưa hàng hóa xuất khẩu lên biên giới.
Về lâu dài, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế, Hải quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phối hợp hình thành các vùng xanh, luồng xanh an toàn dịch bệnh tại khu vực biên giới. Đặc biệt, các địa phương cần hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp và người dân chuyển đổi sản.
Xuất theo hướng hàng hóa gắn với thị trường, đảm bảo tuân thủ chặt chẽ các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc hàng hóa.
Kiến nghị để giải quyết tình trạng ùn tắc hàng hóa tại cửa khẩu của ông Nguyễn Hữu Vượng.
Phó Cục trưởng Hải quan Lạng Sơn cũng đề xuất với Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan.
Khuyến cáo các doanh nghiệp nhập khẩu để chuyển phương thức giao nhận hàng bằng đường sắt.
Năm 2021, ngành nông nghiệp gặp phải những khó khăn chưa từng có trong lịch sử.
Song xuất khẩu nông sản lại phá vỡ mọi kỷ lục trước đó.
Kim ngạch xuất khẩu đạt tới 48,6 tỷ đô la Mỹ, vượt xa chỉ tiêu đề ra.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2021, dịch COVID-19 bùng phát.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động nhập khẩu của ngành nông nghiệp.
Song ngành nông nghiệp tận dụng được lợi thế từ các FTA để thúc đẩy xuất khẩu.
Mở cửa thêm nhiều thị trường mới.
Thống kê sơ bộ, xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt kết quả cao.
Kỷ lục là 48,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,9% so với năm.
Năm 2021 tiếp tục có 10 nhóm mặt hàng chủ lực của ngành nông nghiệp.
Có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong số đó thì có 6 mặt hàng có kim ngạch trên 3 tỷ đô la Mỹ.
Theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thời gian tới, nếu xây dựng được chiến lược xuất khẩu cho từng mặt hàng.
Hệ thống lại được vùng sản xuất theo xu hướng chung của thế giới.
Xây dựng được đồng bộ hệ thống logistics.
Thì xuất khẩu nông sản không chỉ đạt con số 47 hay 50 tỷ đô la Mỹ.
Mà còn đảm bảo bền vững.
Sau gần 2 năm phải đóng cửa do dịch Covid-19.
Thì ngày hôm qua 26 tháng 12, Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp.
Với cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Annex Việt Nam.
Chức lễ đón khách du lịch Nga có hộ chiếu vaccine đến Khánh Hòa.
Đây cũng chính là tin vui của du lịch tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Và ngành du lịch dịch vụ của cả nước nói chung.
Sau 2 năm đối mặt với nhiều khó khăn do tình hình dịch bệnh.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.
Trong chuyến bay đầu tiên này, Khánh Hòa nồng nhiệt chào đón 335 hành khách.
Sự kiện này có ý nghĩa rất lớn đối với ngành du lịch Khánh Hòa.
Sau nỗ lực phục hồi, từng bước phát triển trong giai đoạn bình thường mới.
Sau khi hạ cánh, du khách được thực hiện các thủ tục nhập cảnh.
Sàng lọc sức khỏe, bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch.
Đoàn khách lưu trú tại một số khu nghỉ dưỡng khách sạn.
Những nơi được phép đón khách quốc tế tại khu vực riêng biệt.
Bảo đảm không tiếp xúc với cộng đồng, không ảnh hưởng đến hoạt động của du khách khác.
Tôi rất thích đến Khánh Hòa vì nơi đây thời tiết đẹp, khí hậu ấm áp, không quá lạnh.
Thực sự rất vui khi được đi du lịch sau thời gian dài các quốc gia đóng cửa vì dịch bệnh COVID-19.
Đây là lần thứ sáu tôi quay trở lại Việt Nam đi cùng hai con nhỏ.
Việt Nam có rất nhiều danh lam thắng cảnh đẹp để tham quan, chất lượng dịch vụ tốt, con người thân thiện.
Trong những ngày lưu trú ở Khánh Hòa, du khách Nga được tham quan trải nghiệm.
Nhiều khu điểm du lịch nổi tiếng trên địa bàn tỉnh.
Dự kiến từ nay đến ngày 23 tháng 3 năm 2022, hãng hàng không AGE và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Anex Việt Nam.
Tổ chức 25 chuyến bay đưa khách Nga đến Khánh Hòa với tần suất 2 chuyến một tuần, bình quân 300 du khách một chuyến.
Tổng lượng khách Nga dự kiến khoảng 8.000 người.
Hiện nay, nhu cầu khách Nga cũng như một số thị trường khách quốc tế khác muốn đi du lịch ở Việt Nam rất lớn.
Nhưng còn vướng một số khó khăn về việc tiêm vaccine, mở cửa hàng không, thủ tục đối với khách có nhu cầu thăm thân.
Với cái giai đoạn thí điểm thì cũng còn một số cái khó khăn mà chúng tôi hiện nay cũng từng bước tháo gỡ cho doanh nghiệp.
Ví dụ như là chương trình du lịch 7 ngày thì đến ngày thứ bảy mà khách du lịch quốc tế có nhu cầu thăm thân.
Thì cái việc chuyển tiếp về các địa phương thì hiện nay chúng tôi cũng đang kiến nghị với lại các cơ quan cấp trên.
Có một cái sự hướng dẫn thống nhất đồng bộ để khi tạo cái điều kiện thuận lợi.
Cho khách có cái nhu cầu về thăm thân đối với lại các cái địa phương mà không có thực hiện cái chương trình thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sự kiện những vị khách Nga đầu tiên quay trở lại sau gần 2 năm ngành du lịch bị đóng băng vì dịch COVID-19.
Cũng đã cho thấy bước thành công ban đầu của sự liên kết giữa các đơn vị lữ hành với những điểm đến du lịch.
Nghỉ dưỡng cùng hợp tác phục vụ du khách có hộ chiếu vaccine.
Nha Trang, Khánh Hòa tiếp tục là điểm đến an toàn và hấp dẫn, luôn mong muốn tạo ấn tượng tốt đẹp.
Đối với du khách trong và ngoài nước.